Tại Bắc Kạn, để xây dựng công trình hồ chứa nước Nậm Cắt có dung tích 12 triệu mét khối.
Hơn 100 hộ dân khu vực lòng hồ sẽ phải nhường ruộng vườn, chỗ ở để di chuyển đến nơi ở mới.
Tuy nhiên hiện các hộ dân nơi đây đang phải đối mặt với bộn bề khó khăn.
Để khắc phục vấn đề này, hiện nay thành phố Bắc Kạn đang khẩn trương xây dựng khu tái định cư Khuổi Kén.
Để giao cho nhân dân làm nhà, canh tác, ổn định cuộc sống.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cũng như nhiều gia đình khác, gia đình bà Cao Thị Tiều ở thôn Bản Pẻn bị thu hồi toàn bộ diện tích ruộng đang canh tác.
Căn nhà đang ở chưa được chuyển sang nơi ở mới.
Thời gian vừa qua, gia đình bà Tiều lại ở căn nhà đã được đền bù nằm trong công trường xây dựng hồ chứa nước Nậm Cắt.
Tấp nập phương tiện thi công từ sáng đến tối.
Nhà nước đã thu hồi đất của chúng tôi hết rồi, bây giờ thì cũng chưa có khu tái định cư mới ở đâu cả.
Thì dân chúng tôi rất là băn khoăn là không biết bao giờ mới được đi đến khu tái định cư mới.
Đây cũng là cảnh tỉnh của hơn 100 gia đình đang sinh sống trong công trường xây dựng hồ chứa nước lớn nhất tỉnh này.
Họ mong muốn được chuyển đến khu tái định cư ở Khuổi Kén.
Ở gần đó với các điều kiện thiết yếu để sớm ổn định cuộc sống.
Mong muốn khu tái định cư là có điện, có giếng nước, có nhà phải nó hơi rộng hơn một tí, đất hơi rộng hơn tí.
Xong rồi là phải đồng thời là phải có chia được ruộng luôn.
Hiện nay, thành phố Bắc Kạn đang khẩn trương xây dựng khu tái định cư Khuổi Kén.
Số vốn đầu tư hơn 30 tỷ đồng với đầy đủ hạ tầng thiết yếu như đường giao thông, hệ thống điện, nước, đất ở, đất canh tác.
Để chuyển 110 hộ dân khu vực lòng hồ Nậm Cắt đến sinh sống.
Mặc dù là cũng còn khó khăn về nguồn vốn, tuy nhiên là chúng tôi cũng đã chủ động đôn đốc nhà thầu.
Là triển khai để mà đảm bảo được cái tiến độ của dự án.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đã cơ bản hoàn thiện được cái khu để bố trí trước cho 11 hộ nằm trong cái khu vực mà có nguy cơ ngập úng cao.
Hiện nay công ty chúng tôi đang tập trung toàn bộ phương tiện, thiết bị và cán bộ kỹ thuật hai ngày đêm.
Để tập trung vào thi công thật nhanh, đẩy nhanh tiến độ để đồng thời nữa là phục vụ cho cái khu tái định cư được thuận lợi.
Thành phố Bắc Kạn cần tháo gỡ các khó khăn, vướng mắc để hoàn thành khu tái định cư Khuổi Kén.
Để chuyển các hộ dân lòng hồ Nậm Cắt.
Đến định cư, ổn định cuộc sống từ đầu năm 2017 tới.